Trang tin crowdfundinsider.com cho biết Việt Nam đang hướng tới việc giảm các giao dịch tiền mặt.
Và hợp thức hóa các phương thức thanh toán điện tử. Tuy nhiên, lo ngại chính hiện nay là vấn đề an ninh mạng.
Theo trang tin crowdfundinsider.com, chính phủ Việt Nam đang chuẩn bị cơ sở hạ tầng và các công cụ cần thiết.
Để tiến tới một nền kinh tế phi tiền mặt vào năm hai nghìn hai mươi.
Các lĩnh vực được chính phủ đặt trọng tâm trong kế hoạch này bao gồm các siêu thị.
Trung tâm mua sắm và nhà phân phối. Mục tiêu của Việt Nam là giảm lượng giao dịch tiền mặt xuống dưới 10%.
Bên cạnh đó, tỷ lệ sử dụng tiền mặt để thanh toán cho các dịch vụ tiện ích và viễn thông của các hộ gia đình.
Giảm xuống dưới 50% ở khu vực thành thị và 30% trên cả nước.
Tuy nhiên, lo ngại chính của Việt Nam khi bước vào nền kinh tế không tiền mặt là an ninh mạng.
Nền kinh tế không sử dụng tiền mặt phụ thuộc rất nhiều vào cơ sở hạ tầng.
Do đó, việc an ninh công nghệ tài chính được bảo đảm sẽ là yếu tố then chốt cho sự thành công của kế hoạch này.